Tăng huyết áp, đột quỵ, đái tháo đường, ung thư, sa sút trí tuệ, vân vân. Hôm nay tại Bệnh viện C Đà Nẵng, Bộ Y tế phối hợp với Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị điều dưỡng trưởng toàn quốc năm 2018 với chủ đề Đổi mới chính sách điều dưỡng, hướng tới nâng cao chất lượng dịch vụ chăm sóc và hài lòng người bệnh. Việt Nam hiện đang thiếu trầm trọng điều dưỡng hộ sinh.
Theo số liệu của Bộ Y tế, hiện cả nước có gần 130.000 điều dưỡng, nữ hộ sinh công tác tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Tỷ số điều dưỡng trên một giường bệnh kế hoạch là 0,395 và giường.
Thực kê là 0,304, thấp hơn rất nhiều so với quy định.
Mặc dù vậy, theo kết quả nghiên cứu của Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo và Hội điều dưỡng Việt Nam năm 2000.
Cứ 4 điều dưỡng ra trường thì chỉ có một điều dưỡng có cơ hội việc làm.
Tại hội nghị, các đại biểu chia sẻ và đóng góp nhiều ý kiến như đổi mới về hệ thống quản lý điều dưỡng.
Tăng cường số lượng và chất lượng nguồn nhân lực điều dưỡng hộ sinh, đổi mới phong cách thái độ phục vụ.
Cải tiến chất lượng chăm sóc hướng tới sự hài lòng người bệnh.
Bổ sung vào dự thảo thông tư quy định về công tác điều dưỡng, dự thảo chuẩn năng lực điều dưỡng Việt Nam.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ.
Xí nghiệp Thủy lợi Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An đang tiến hành xả tràn hồ Vực Mấu theo đúng quy trình.
Hiện tại hồ Vực Mấu nằm tại địa bàn xã Quỳnh Trang, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An đang có mực nước là 20,83 mét.
Theo đó dự kiến xả mở từ 1 đến 3 cửa tràn.
Lưu lượng xả từ 100 m ba một giây đến 400 m ba một giây.
Thời gian bắt đầu xả từ 10 giờ sáng ngày 27 tháng 7.
Đồng thời đã thông báo cho 10 phường xã trên địa bàn được biết.
Với lưu lượng xả thấp nên sẽ không ảnh hưởng đến sản xuất và sinh hoạt của vùng hạ du.
Theo xí nghiệp thủy lợi Hoàng Mai, trong quá trình xả tràn.
Tùy theo diễn biến tình hình thời tiết và lưu lượng nước đến hồ Vực Mấu.
Đơn vị sẽ vận hành các cửa tràn theo đúng quy trình đã được phê duyệt.
Và sẽ có thông báo bằng hiệu lệnh còi tầm để các địa phương và nhân dân biết để chủ động ứng phó.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, với chủ đề phát triển ở châu Phi theo một cách bao quát.
Lãnh đạo nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới BRICS.
Đã khép lại 3 ngày làm việc hiệu quả tại Nam Phi.
Trong tuyên bố chung, lãnh đạo các nước cam kết tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược.
Và coi sự.
Hợp tác trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 là động lực để phát triển.
Bên cạnh đó, nhiều nước như là Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi.
Cũng đã tìm được tiếng nói chung ủng hộ thương mại toàn cầu.
Cam kết đấu tranh chống chủ nghĩa đơn phương và chủ nghĩa bảo hộ.
Trong bối cảnh thế giới đang đối mặt với cuộc chiến thương mại.
Với chính sách nước Mỹ trước tiên của Tổng thống Donald Trump.
Lãnh đạo các nền kinh tế mới nổi tập trung thảo luận vai trò trung tâm.
Của hệ thống thương mại.
Đa phương, toàn diện và dựa trên quy định.
Cũng như vai trò trung tâm của Tổ chức Thương mại Thế giới.
Trung Quốc được xem là nước đi đầu đẩy mạnh chủ đề này tại BRICS.
Vì nước này đang đứng trước nguy cơ bị chính quyền Tổng thống Trump.
Áp thuế lên lượng hàng hóa nhập khẩu vào Mỹ trị giá đến 500 tỷ đô la.
Chủ tịch Tập Cận Bình đã chọn BRICS là diễn đàn để tập hợp.
Những tiếng nói có trọng lượng cùng đối phó với Mỹ.
Nhà lãnh đạo Trung Quốc hối thúc tiếp tục mở rộng hơn nữa.
Mô hình hợp tác BRICS cộng, từ đó giúp duy trì hệ thống thương mại đa phương.
Trong khi đó, nhiều ý kiến cho rằng chính sách thương mại mới nhất của Mỹ.
Có khả năng tạo động lực mới cho BRICS.
Tuy nhiên, kết quả của hội nghị thượng đỉnh lần thứ 10 này.
Liệu có giúp đưa BRICS tạo nên một đê chắn bão hiệu quả?
Nhằm chống chọi với chủ nghĩa bảo hộ hay không vẫn còn bỏ ngỏ.
Do trao đổi thương mại nội khối vẫn ở mức thấp.
Ngoài ra, sự khác biệt về thể chế chính trị, khoảng cách về địa lý.
Sự xa lạ về văn hóa cũng là những rào cản không hề nhỏ.
Để các thành viên gần gũi nhau hơn.
Hôm qua, Tổng thống Ecuador thông báo.
Nhà sáng lập trang mạng Wikileaks Julian Assange.
Sẽ phải rời đại sứ quán Ecuador tại Anh.
Vì nhân vật này đã tị nạn trong gần 6 năm qua.
Và việc này sẽ không thể kéo dài mãi.
Tổng thống Ecuador Lenin Moreno khẳng định.
Ông chưa bao giờ đồng tình với những hoạt động.
Của nhà sáng lập WikiLeaks.
Những hành động can thiệp để đánh cắp thông tin.
Cho dù có giá trị để đưa ra ánh sáng hàng trăm hoạt động.
Đáng lên án của các chính phủ hoặc cá nhân.
Vẫn là những hành động không thể chấp nhận được.
Hiện chính phủ Ecuador đang thảo luận với các cố vấn pháp lý.
Của ông Assanger để đưa ra phương án giải quyết thỏa đáng nhất.
Từ tháng 6 năm 2012 đến nay.
Nhà sáng lập WikiLeaks Assange, 46 tuổi, quốc tịch Australia.
Đã sống tị nạn trong đại sứ quán Ecuador tại London.
Để tránh bị Anh dẫn độ về Thụy Điển.
Xét xử với cáo buộc xâm hại.
Bộ Ngoại giao Nga kêu gọi Mỹ dừng tất cả các bước.
Củng cố hệ thống phòng thủ tên lửa trong không gian vũ trụ.
Và cho rằng hành động này phá hoại sự ổn định chiến lược toàn cầu.
Bộ Ngoại giao Nga khẳng định mọi công tác chuẩn bị cho việc.
Thành lập nhóm phòng thủ tên lửa đạn đạo trên vũ trụ.
Rõ ràng là những bước đi tiếp theo để hiện thực hóa.
Nhiệm vụ bảo đảm mục tiêu người Mỹ thống trị vũ trụ.
Bộ Ngoại giao Nga cũng đang phân tích kỹ lưỡng những hậu quả.
Có thể xảy ra từ quyết định của Mỹ và kêu gọi Washington.
Thận trọng, tránh lặp lại những sai lầm trong quá khứ.
Mới đây, Mỹ đã thông qua dự luật quốc phòng quốc gia.
Áp dụng cho tài khóa 2019, trong đó quy định việc phát triển.
Và triển khai cấu trúc cảm biến bền vững trong vũ trụ.
Được thực hiện trước cuối năm 2022 nhằm bảo đảm tính hiệu quả.
Của hệ thống phòng thủ tên lửa của Mỹ.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.